Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh hoạt động rất yếu và vùng áp thấp phía Tây phát triển.
Nên ở phía Đông Bắc Bộ có lúc có mưa, riêng vùng núi Việt Bắc có mưa rào.
Cùng với đó nền nhiệt sẽ giảm. Tuy nhiên do cường độ của khối không khí lạnh không mạnh.
Nên trong 3 ngày tới chỉ giảm nhẹ xuống ngưỡng từ 17 đến 24 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh nên có mưa nhỏ vài nơi.
Còn nhiệt độ hầu như là không có nhiều thay đổi, với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 22 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể đạt ngưỡng từ 25 đến 28 độ.
Khối không khí lạnh lệch đông cũng có khả năng gây mưa và mưa rào.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình với lượng không lớn.
Nên nhiệt độ tại khu vực này cũng có xu hướng giảm với mức nhiệt giao động từ 21 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế hầu như là không có mưa.
Ban ngày trời có nắng với.
Nhiệt từ 23 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời hầu như là tạnh ráo, ít mưa.
Nền nhiệt cũng không có nhiều thay đổi với mức nhiệt giao động từ 23 đến 33 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 33 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời hầu như là không mưa.
Ban ngày thì nắng nhiều với nền nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 17 đến 33 độ.
Đêm và sáng trời xe lạnh.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn với cường độ nắng tăng mạnh ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Nhiệt độ tại đây trong khoảng từ 23 đến 35 độ.
riêng miền đông có nơi còn trên ba mươi năm độ trời nắng nóng gai gắt